Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần giải thích những vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng.
Nhưng một số hộ dân ở đây vẫn không đồng thuận. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính.